Nguyễn Thị Cúc, chú xã Phương Công, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, chết trên làn đường xe thô sơ bên phải, hướng từ huyện Đông Hưng đi huyện Thái Thụy.
Ngồi sau xe là con trai Lê Anh Tuấn sinh năm 2008 bị thương, sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Cách chỗ chị Cúc nằm khoảng 70 mét có một xe mô tô loại xe SH biển kiểm soát 17B8 16760 nằm đổ nghiêng về phía bên phải.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, khám nghiệm phương tiện, hình ảnh trích xuất từ 4 camera trên tuyến đường.
Theo hướng đi của chị Nguyễn Thị Cúc và các biện pháp nghiệp vụ khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình tổ chức họp báo đưa ra kết luận.
Nguyên nhân dẫn đến cái chết của chị Nguyễn Thị Cúc là do tai nạn giao thông tự gây, chị Nguyễn Thị Cúc tử vong là do mất máu cấp.
Công an tỉnh tiếp tục chỉ đạo các đơn vị chức năng, công an huyện Đông Hưng giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.